Do sát thủ tuổi teen Lê Văn Luyện gây ra đã làm hoang mang trong dư luận.
Cái tên Lê Văn Luyện đã tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Tuy nhiên, sau Lê Văn Luyện, tiếp tục xuất hiện không ít vụ án gây sốc mà thủ phạm lại chính là những hung thủ tuổi teen.
Và câu chuyện mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị và các bạn sẽ một lần nữa cảnh báo về tình trạng tội phạm giết người khi ở tuổi vị thành niên.
Đấu tranh với các loại tội phạm của lực lượng công an cũng có nhiều bất ngờ.
Công an huyện Thạch Thất đã triển khai quân nhanh nhất có thể để xuống hiện trường giải quyết vụ án.
Nhưng khi lực lượng công an xuống tới nơi, thì quần chúng nhân dân đã giúp lực lượng công an vây bắt một nghi phạm.
hai tổ đã xuống hiện trường cùng với công an chính quy

các đường lên huyện lên xã để bắt giữ hung thủ nguyễn quang huỳnh

Xã Phú Cát đã có một đội hình vào cuộc. Sau khi tôi nhận được điện thoại của các lực lượng công an huyện Thạch Thất và đồn công an Láng Hòa Lạc thì tôi có triển khai cho anh em lực lượng công an thường trực ở xã Phú Cát khẩn trương vây bắt. Theo như nguồn tin là đối tượng đang bỏ trốn từ phía đường đại lộ Thăng Long.
chúng tôi là chỉ huy lực lượng công an xã tổ chức xuống huyện trường

Nhiệm vụ nặng nề nhất là công an đồn Hòa Lạc, là đồn công an quản lý địa bàn hai hung thủ gây án.
Việc bắt được hung thủ để đảm bảo ổn định tình hình an ninh trên địa bàn.
Vừa là trách nhiệm, vừa thể hiện một vai trò của lực lượng công an tại đó.
Sau khi nhận được lệnh của chỉ huy trưởng công an huyện Thạch Thất.
Về cái vụ trọng án xảy ra tại thôn 2 xã Thạch Hòa, Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi đã huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ trực trong ca trực tiếp xuống hiện trường.
Nắm bắt nhanh tình hình vụ việc xảy ra, đồng thời có báo cáo trở lại với công an huyện.
Ngoài những gì hung thủ Ngô Đăng Thức khai nhận tại cơ quan công an.
Kết quả khám nghiệm hiện trường nhận định về lứa tuổi và tâm lý tội phạm.
Một phán đoán dẫn đến quyết định khi đi bắt Nguyễn Quang Huỳnh là hung thủ còn đang hoảng loạn.
Chưa thể trốn đi xa và vẫn có thể ẩn nấp đâu đó để chuẩn bị tâm lý đi về hướng nào và đi đâu.
Hai trinh sát hình sự dày dặn kinh nghiệm được phân công nhiệm vụ lên đường.
Đúng như phân tích của các trinh sát, Nguyễn Quang Huỳnh vẫn còn lẫn quẩn cách địa bàn gây án 2 km.
Hắn đang tìm cách vẫy xe trên quốc lộ 21A để trốn chạy sự truy đuổi của quần chúng nhân dân và lực lượng công an.
Nhưng dù có lẫn trốn và tinh quái che mắt công an đến mức nào.
Thì hung thủ Nguyễn Quang Huỳnh vẫn không qua mắt được lực lượng công an.
Nhất là hai trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Hung thủ thứ hai trong vụ án được tiếp tục xét hỏi.
Hắn có tên là Nguyễn Quang Huỳnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Ở Phú Cát, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Sự thông nhất trong ý chí và hành động của các lực lượng công an.
Sự giúp sức của nhân dân.
Chỉ sau hơn 2 tiếng đồng hồ.
Hai hung thủ gây án giết chết bà chủ nhà nghỉ Quốc Triệu 2.
Ở xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đã bị tóm gọn để phục vụ cho công tác điều tra.
Song song việc lấy lời khai ban đầu.
Lực lượng công an khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi.
Tìm ra những dấu vết, chứng cứ khách quan.
Xem có phù hợp với lời khai của Nguyễn Quang Huỳnh.
Và Ngô Đăng Thức hay không.
Để xác định hành vi phạm tội và bản chất của vụ án.
Từ đó có cơ sở để kết luận và khởi tố hai kẻ phạm tội.
Hiện trường để lại đã thực sự gây sốc.
Đó là xác của một người phụ nữ đã chết.
Với tư thế nằm ngửa.
Phần dưới thân nằm trên cỏ.
Phần đầu nằm trên mô đất cao.
Lúc này đã rất khó nhận dạng.
Vì mặt mũi nạn nhân nhợt nhạt.
Máu vướng đầy mặt.
Chân nạn nhân đi một đôi giày bata cũ màu đất.
Tay đeo đôi găng tay bảo hộ lao động màu trắng đục.
Cách nạn nhân 1 m.
Là chiếc sọt đựng đầy cỏ tươi.
Có dấu hiệu vừa mới cắt.
Còn cách nạn nhân 1,5 m.
Có hai con dao độ dài 25 cm.
Nạn nhân bị đâm vào cổ nhiều nhát.
Vết thương dài 10 cm.
Rộng 4 cm và sâu 5 cm.
Vết thương thấu vào tận cuống họng.
Và động mạch chủ.
Trên xương quai xanh và gần xương bả vai.
Cũng có những dấu vết đâm khá sâu.
Trên vai nạn nhân.
Bị một vết đâm dài 5 cm.
Nạn nhân được xác định là bà Đặng Thị Thân.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Ở thôn 7 xã Hòa Bằng.
Huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Là chủ nhà nghỉ Quốc Triệu 2.
Nạn nhân chết trên ruộng cỏ thuộc nhà nghỉ Quốc Triệu 2.
Những dấu vết để lại hiện trường không có nhiều xáo trộn.
Những vết đầm và vết cắt.
Khá quyết định của hung thủ.
Thể hiện ý chí phạm tội đến cùng.
Khiến nạn nhân không còn khả năng chống cự.
Chính vết thương trên cổ dài và sâu.
Mất nhiều máu là nguyên nhân.
Gây nên cái chết cho nạn nhân.
Các dấu hiệu cho thấy đây không phải là trả thù.
Do mâu thuẫn của nạn nhân với thủ phạm.
Mà nguyên nhân được xác định là hung thủ.
Giết nạn nhân để bịt đầu mối.
Hoặc để cướp tài sản.
Khám nghiệm hiện trường và thông tin quần chúng nhân dân cung cấp.
Cũng xác định Nguyễn Quang Huỳnh.
Và Ngô Đăng Thức là từng đã lưu trú.
Tại nhà nghỉ Quốc Triệu 2.
Cơ quan công an đã có đầy đủ chứng cứ kết luận.
Nguyễn Quang Huỳnh và Ngô Đăng Thức.
Là hung thủ của vụ án giết người cướp tài sản.
Những hành vi của hai hung thủ gây nên.
Thì khẳng định đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Thực sự đã gây sốc cho những người chứng kiến được.
Do được nuông chiều.
ngô đăng thức sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
nguyễn quang huỳnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Tại thôn 3 xã Phú Cát.
Huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Đều đã bỏ học và chơi bời lêu lỏng.
Vì là cùng thôn cùng xã.
Nên trước khi gây án.
Hai hung thủ đã thường xuyên chuyện trò.
Và chơi thân với nhau.
Ngày 25 tháng 3 năm 2012.
Huỳnh và Thức rủ nhau đi bụi.
Trước khi đi, Thức lấy trộm của bà nội.
Một chỉ giấy vàng mang bán.
Để cả hai tiêu xài, chơi bida điện tử.
Chúng thuê xe đến nhà nghỉ Quốc Triệu 2.
Ở thôn 2 xã Thạch Hòa.
Huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Thuê một phòng ở tạm với giá là
Đồng một ngày đêm.
Khi vào thuê phòng, Huỳnh và Thức.
Có mang theo hai con dao nhọn.
Để trong túi đựng vật cầu lông.
Bà Đặng Thị Thân, chủ nhà nghỉ phát hiện.
Không cho mang vào và bà cất xuống dưới bếp.
Đến ngày 27 tháng 3 năm 2012.
Bà Thân nhắc Huỳnh và Thức.
Phải trả tiền phòng thì chúng nói chưa có tiền.
Khất nợ, đồng thời thế chấp.
Một chiếc điện thoại Samsung.
Và hẹn bà Thân khi nào trả tiền phòng.
Sẽ lấy lại điện thoại.
đến tối ngày hai mươi bảy tháng ba năm hai nghìn mười hai
Năm 2012, Thức.
Và Huỳnh bàn nhau giết bà Thân.
Để lấy lại chiếc điện thoại, xóa nợ.
Cướp thêm tiền rồi bỏ trốn.
Buổi chiều ngày 29 tháng 3 năm 2012.
Chúng đã bàn bạc kỹ lưỡng.
Chuẩn bị đầy đủ tâm lý, tinh thần.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Chờ đến giây phút vắng người.
Sẽ quyết định thực hiện hành vi này.
Đúng như dự kiến.
Và cũng là buổi chiều định mệnh.
Đối với bà Thân.
Khi ngủ dậy, Thức và Huỳnh.
Thấy bà Thân đang ngồi.
cùng bà thân
Cỏ ở khu ruộng thấp.
Cách chỗ chúng nghỉ chừng 50 mét.
Thấy điều kiện đã tới.
Thức và Huỳnh lân la hỏi chuyện bà Thân.
Ra vẻ rất tình cảm.
Nói chuyện một hồi.
Họ còn cười nói vui vẻ.
Rồi bà Thân còn nhờ Thức và Huỳnh.
Cùng phát quang mấy bụi rậm.
Bà Thân biết đâu đã trúng kế của hai sát thủ.
Chúng vui vẻ chạy vào trong bếp.
Mà mấy hôm trước bà Thân đã cất hai con dao của chúng.
Trong đó rồi ra chặt tre.
Vừa chặt chúng vừa bàn chuyện.
Và tính toán các tình huống giết bà Thân.